Không có mối quan hệ quen biết gì với nạn nhân, nhưng chỉ vì một mâu thuẫn rất nhỏ mà gây án mạng.
Đối tượng đã phải lĩnh mức án cao nhất cho hành vi phạm tội của mình.
Vào sáng ngày 14 tháng 12 năm 2015, chị Nguyễn Thị Hồng ngụ tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Cùng bạn trai đến uống nước và nằm võng ngủ trưa tại một quán cà phê thuộc khu dân cư Trung Sơn.
Xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
La Văn Tài, 32 tuổi, trú quận 7 tp Hcm, đi xe máy chở bạn đến quán cà phê trên.
Nhầm tưởng chị Hồng là người quen, Tài dùng tay kéo một bên võng của chị Hồng ra xem.
Chị Hồng cho rằng Tài có ý định sàm sỡ mình nên cự cãi.
Tài giơ tay đánh chị Hồng thì chị Hồng bỏ chạy ra ngoài quán.
Tài đuổi theo và lấy một con dao xếp trong túi quần ra đâm hai nhát trúng vào lưng của chị Hồng.
Làm chị Hồng té ngã xuống đất.
Tài tiếp tục dùng dao đâm chị Hồng nhiều nhát, chị Hồng chạy được một đoạn thì gục ngã chết tại chỗ.
Tại cơ quan điều tra và phiên tòa, Tài đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vì vậy, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt Tài mức án tử hình.